Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 bước sang ngày làm việc thứ hai, Ban Chấp hành Trung ương thảo luận tại hội trường về báo cáo tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2019.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên thảo luận.
Tại phiên thảo luận sáng nay đã có 13 đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng trực tiếp tham luận, đóng góp ý kiến.
Không khí thảo luận sôi nổi, trách nhiệm và thẳng thắn, các ý kiến đã đánh giá khách quan, toàn diện và sâu sắc, đề cập một cách phong phú đến các vấn đề kinh tế xã hội, ngân sách của 9 tháng đầu năm 2000.
Phân tích so sánh với các chỉ tiêu, mục tiêu đã đề ra, chỉ rõ những tồn tại và đề xuất những giải pháp cho những tháng cuối năm 2018, bước sang năm 2019 và cả nhiệm kỳ.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng đều nhất trí với dự thảo báo cáo, đánh giá cao những thành tựu của 9 tháng vừa qua và công tác điều hành quyết liệt của Ban Cán sự Đảng Chính phủ, khẳng định.
Trong bối cảnh nhiều diễn biến phức tạp của tình hình quốc tế, thiên tai liên tiếp ở cả ba miền trong cả nước, các thế lực thù địch chống phá với nhiều thủ đoạn tinh vi hơn.
Nhưng kinh tế xã hội vẫn đạt mức tăng trưởng ấn tượng, GDP ước đạt 6,7%. Trong 12 chỉ tiêu lớn của kinh tế xã hội thì có 8 chỉ tiêu.
các đồng chí ủy viên trung ương đảng đều nhất trí với dự thảo báo cáo đánh giá cao những thành tiệm của chín tháng vừa qua và công tác điều hành quyết liệt của ban các sự đảng chính phủ khẳng định

Bên cạnh các vấn đề kinh tế, tại phiên thảo luận.
Các ý kiến cũng cho rằng báo cáo của Chính phủ chưa đề cập đúng mức về lĩnh vực văn hóa xã hội.

các ý kiến cũng cho rằng báo cáo của chính phủ chưa đề cập đúng mức về lĩnh vực văn hóa xã hội
bên cạnh các vấn đề kinh tế tại phiên thảo luận

bên cạnh các vấn đề kinh tế tại phiên thảo luận

bên cạnh các vấn đề kinh tế tại phiên thảo luận
thì tôi đề nghị chúng ta quyết tâm giảm hai loại tội phạm này trong năm tới cũng như trong nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai
Phiên thảo luận sáng nay cũng đã nhận được nhiều ý kiến góp ý và nhiệm vụ giải pháp.
Nhằm phá rỡ rào cản, thực hiện thành công ba đột phá chiến lược về thể chế, hạ tầng và nguồn nhân lực.
Phải làm tốt hơn cải cách hành chính, phân cấp mạnh hơn cho các địa phương.
Tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật, tạo điều kiện cho công việc.
Vận hành tích cực hơn, nhanh hơn, hiện thực hóa các nghị quyết của Đảng.
Các ý kiến cũng nhấn mạnh các giải pháp nhằm công nghiệp hóa nông nghiệp, coi đây là tiềm lực.
Để đất nước phát triển ổn định, bền vững, điều kiện tiên quyết để thực hiện thành công.
Sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa và cuộc cách mạng công nghiệp 4.